Vào đúng 20 giờ tối nay trên sân vận động Mỹ Đình, đội tuyển Việt Nam sẽ có cuộc đối đầu được dự báo là đầy khó khăn với đội tuyển các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Tuy nhiên, thì đội tuyển Việt Nam dưới thời của huấn luyện viên Park Hang-seo luôn được đánh giá cao về cách vận hành chiến thuật đa dạng qua từng trận đấu.
Và đây là cơ sở để chúng ta tin vào một kết quả khả quan, qua đó có thể tiếp tục duy trì vị trí top đầu tại bảng G.
Bảng G vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á đang thực sự nóng lên với cuộc đua giữa các đội tuyển Việt Nam, Thái Lan và UAE.
Những trận đấu tới đây gặp UAE và Thái Lan được đánh giá là cực kỳ khó khăn đối với đội tuyển Việt Nam khi họ đặt quyết tâm giành ngôi đầu bảng.
Thế nên đánh bại UAE lúc này là nhiệm vụ không hề đơn giản đối với Quế Ngọc Hải và các đồng đội.
Thực ra thì cục diện của.
Bảng đấu này thì đối với Việt Nam và các quốc gia khác thì chỉ có ngôi đầu bảng mới có khả năng đi tiếp vào vòng sau.
Bởi vì là các đội bóng trong bảng cũng về trình độ rất là tương đương nhau, tương đồng nhau.
Do vậy thì cái khả năng chênh lệch về những trận đấu với cách biệt tỷ số lớn là rất là hiếm.
Nhưng mà ngược lại thì cái hiệu số thì không cao và cái khả năng so sánh của các đội nhì bảng của bảng khác cũng rất là khó khăn.
Tất nhiên là trước trận đấu chúng tôi bao giờ cũng suy nghĩ.
Và đặt cái quyết tâm là chúng ta phải có điểm trong trận đấu đó.
Ở trận đấu tối nay, đội tuyển Việt Nam có lợi thế là được thi đấu trên chảo lửa Mỹ Đình.
Phải nói rằng dưới thời huấn luyện viên Park Hang-seo, đội tuyển Việt Nam đang có thành tích hoàn hảo mỗi khi thi đấu tại đây.
Nếu phát huy lối chơi gắn kết cùng tinh thần thi đấu hết mình, tuyển Việt Nam vẫn có hy vọng giành chiến thắng.
Tới thời điểm này thì chúng ta đã biết được cái thực lực của UAE với những trận đấu vừa qua.
Họ cũng đã tỏ ra rất là mạnh khi mà đã vượt qua.
Indonesia với tỷ số rất là đậm từ 5-0.
Tuy nhiên khi họ lại thua Thái Lan và điều đấy cho thấy rằng Việt Nam hoàn toàn vẫn có cái cơ hội.
Nếu như mà khi mà chúng ta gặp lại họ, kết quả trận đấu thật sự rất là khó dự đoán.
Tôi hy vọng là chúng ta sẽ thắng với một cách biệt một bàn.
Tối nay, hơn 4 vạn khán giả ở sân Mỹ Đình sẽ tiếp sức cho Quế Ngọc Hải và các đồng đội chơi một trận đấu để đời.
Bởi đây là trận đấu mang tính bước ngoặt.
Nếu giành thắng lợi.
Đội tuyển Việt Nam sẽ đứng trước cơ hội tiếp tục làm nên kỳ tích.